Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức vừa tổ chức chương trình khám và tư vấn miễn phí bệnh lý dạ dày thực quản.
Với sự tham gia của các chuyên gia hàng đầu về tiêu hóa nhằm giúp cho người dân tầm soát bệnh.
Để phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Trung bình mỗi ngày, khoa phẫu thuật cấp cứu tiêu hóa Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Khám khoảng 20 trường hợp liên quan đến bệnh lý dạ dày.
Trong đó mỗi tuần có khoảng 5 trường hợp bệnh nhân phải phẫu thuật các bệnh lý liên quan đến dạ dày.
Tại Việt Nam có tới 70% dân số có nguy cơ mắc bệnh lý dạ dày.
Đặc biệt ung thư dạ dày đang ngày càng trẻ hóa.
Trong đó bệnh nhân dưới 40 tuổi chiếm tỷ lệ khoảng 20 ba mươi.
Các bệnh lý đường tiêu hóa như trào ngược dạ dày thực quản, viêm loét dạ dày thực quản.
Là những bệnh lý thường gặp nhưng dễ bị bỏ sót bởi các triệu chứng không điển hình.
Như ợ hơi, ợ nóng, ợ chua, buồn nôn, đau bụng, đau tức ngực, khó nuốt, ho kéo dài.
Vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần chú ý đến những triệu chứng bất thường.
Và tới các cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị sớm, tránh những biến chứng nguy hiểm.